Từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, mức thuế tuyệt đối thuế hỗn hợp áp dụng với ô tô cũ nhập khẩu sẽ tăng thêm hàng nghìn đô la Mỹ.
Căn cứ theo Nghị định 125/2017 vừa được Chính phủ ban hành.
Theo đó, kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, mức thuế tuyệt đối, thuế hỗn hợp áp dụng với ô tô cũ nhập khẩu sẽ tăng thêm hàng nghìn đô la Mỹ.
Song song với việc áp dụng thuế nhập khẩu ưu đãi đối với linh kiện ô tô nhập khẩu.
Cụ thể theo Nghị định 125/2017 vừa được Chính phủ ban hành, xe ô tô chở người từ 9 chỗ ngồi trở xuống.
Có dung tích xy lanh không quá 1.0 lít sẽ áp dụng mức thuế tuyệt đối ở mức 10.000 usd một xe.
Dung tích xi lanh trên 1.0 lít đến dưới 2.5 lít áp dụng thuế từ 150 đến 200% và cộng thêm 10.000 đô la Mỹ một xe.
Với xe ô tô chở người từ 16 chỗ ngồi trở lên, áp dụng mức thuế suất thuế nhập khẩu ưu đãi là 150.